Tại Đại học Khoa học Tự nhiên Đại học Quốc gia Hà Nội đã diễn ra Ngày hội STEM 2019 với chủ đề.
Nguyên tố bí ẩn thu hút đông đảo hơn 1.000 học sinh, phụ huynh khắp nơi về tham gia và trải nghiệm các hoạt động khoa học lý thú.
Đây là năm thứ năm ngày hội STEM được tổ chức tại Việt Nam theo sáng kiến của tạp chí Tia Sáng và Liên minh STEM dưới sự bảo trợ của Bộ Khoa học và Công nghệ.
Ngày hội STEM 2019 tập trung vào hai phần, hội và học, thông qua các trải nghiệm, nghe, xem và làm.
Trong đó, ở phần hội, người tham dự được quan sát hoặc trực tiếp làm các thí nghiệm khoa học, giải toán, điều khiển robot, chơi các trò chơi trí tuệ, sáng tạo với đồ tái chế, tập làm index.
Đây là các hoạt động do hơn 20 phòng giáo dục, trường phổ thông, cao đẳng, đại học, công ty giáo dục STEM trên địa bàn Hà Nội.
Và một số tỉnh mang đến.
Phần học có khoảng 15 lớp học mẫu theo tiếp cận giáo dục STEM để học sinh tham gia và giáo viên có thể dự giờ.
Bên cạnh các lớp học, trải nghiệm phong phú và đa dạng, phụ huynh và các em học sinh còn được tham gia tìm hiểu thông tin về các công tác bảo vệ môi trường và vật lý vũ trụ.
Tham quan trải nghiệm một số phòng thí nghiệm mở như phòng máy gia tốc, thí nghiệm trọng điểm enzyme và protein.
Phòng thí nghiệm nghiên cứu môi trường và bảo tàng địa chất sẽ là nơi.
Trải nghiệm nghiên cứu cho các em học sinh yêu khoa học. Nhân dịp này, đại diện Trường Đại học Khoa học Tự nhiên và Bộ Khoa học và Công nghệ đã tổ chức tổng kết.
Trao giải cuộc thi tìm hiểu, thiết kế bảng tuần hoàn các nguyên tố hóa học cho hơn 20 cá nhân, tập thể giáo viên và học sinh các trường trong cả nước có bài dự thi xuất sắc.